Sáng 16 tháng 3 theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã rời thủ đô Canberra đến sân bay quốc tế Sydney nằm tại thủ phủ của bang New South Wales.
Là nơi tổ chức hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Australia.
Đón Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tại sân bay.
Về phía bang New South Wales có Bộ trưởng Văn hóa và Xã hội Ray Williams MP và một số lãnh đạo của bang.
Về phía Việt Nam có Tổng lãnh sự Việt Nam tại Sydney Trịnh Đức Hải và các cán bộ Tổng lãnh sự quán.
Theo chương trình hoạt động, ngay khi đến Sydney, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc có các cuộc gặp Thủ hiến bang New South Wales.
Bà Gladys Berejiklian, thống đốc bang New South Wales ông David Hurley và có cuộc làm việc với các nhà đầu tư tài chính Australia.
Dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Australia cũng như tiếp các tập đoàn lớn của Australia.
Ngày mai, Thủ tướng sẽ tham dự một số hoạt động trong khuôn khổ hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN.